Công an thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng đã tiếp tục khám nghiệm hiện trường vụ hai cha con bị thương do trúng đạn trì trên đường Hàn Thuyên.
Đồng thời tạm giữ hình sự 5 đối tượng để phục vụ cho công tác điều tra.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ nhiều viên đạn trì quanh ngôi nhà B14, đường Hàn Thuyên, thành phố Đà Lạt.
Đây là ngôi nhà xảy ra vụ việc vào chiều ngày 4 tháng 4, khi anh Trương Văn An, 19 tuổi, đang dắt xe máy đi ra ngoài sân nhà thì bất ngờ bị đạn bắn trúng tay.
Thế vậy, ông Trương Công Bình, 61 tuổi, đến băng bó cho con cũng bị trúng đạn.
Hai nạn nhân được người nhà chuyển đến viện cấp cứu, hiện cha con ông Bình đã xuất viện.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 4, lực lượng chức năng tiến hành khám xét khẩn cấp ngôi nhà B13 cạnh nhà nạn nhân, đã phát hiện và thu giữ 3 khẩu súng.
Viên đạn, 58 vỏ đạn đã qua sử dụng cùng nhiều dao mã tấu. Đồng thời, tạm giữ hình sự 5 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu, chủ ngôi nhà B13 là ông Trần Minh Tuấn.
Tuấn, 43 tuổi, khai nhận số vũ khí này là của ông và thừa nhận việc cha con ông Bình bị trúng đạn trì là do một người trong nhóm này thử súng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.